Truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội giết người.
Phạm ba tội danh chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là đối tượng Lê Văn Duy.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Tiến, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Câu Đông, xã Quang Trung, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện An Lão, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã về hai tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phép đồng hành
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực.